Mới đây, Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện cơ sở kinh doanh karaoke Focus KTV.
Thuộc tổ hợp khách sạn Westlake ở phường Tích Sơn, thành phố Vĩnh Yên vẫn lén lút hoạt động.
Vi phạm các quy định phòng dịch của chính quyền địa phương.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Focus KTV, lực lượng công an phát hiện trong một phòng hát.
Có 14 đối tượng thanh thiếu niên ở độ tuổi từ 17 đến 27 đang tụ tập hát hò.
Các trường hợp này đều đang không đeo khẩu trang và có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua xét nghiệm nhanh, phát hiện 13 trên 14 đối tượng dương tính với chất ma túy.